Nhân dịp kỷ niệm lần thứ 29 ngày độc lập của Cộng hòa Belarus, hôm nay mùng 3 tháng 7.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã gửi điện mừng tới Tổng thống Cộng hòa Belarus Alexander Lukashenko.
Cùng ngày, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gửi điện mừng đến Thủ tướng Cộng hòa Belarus Roman Golovchenko.
Và nhân dịp này thì Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh cũng đã gửi điện mừng.
Đến Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Cộng hòa Belarus Vladimir Makei.